Của quý 2, Ban Thường vụ Tỉnh ủy cũng đã có gợi ý kiểm điểm đối với 3 đồng chí trong ban chấp hành. Và dự kiến thì trong quý tư này cũng sẽ gợi ý thêm một số đồng chí. Công tác tự phê bình và phê bình dần đi vào chiều sâu, giảm dần tính hình thức.
Mỗi cấp ủy, tổ chức đảng và cán bộ đảng viên tự soi xét lại mình.
Qua đó tự điều chỉnh suy nghĩ, hành động và có giải pháp cụ thể để sửa chữa, khắc phục khuyết điểm.
Bên cạnh đó, công tác sàng lọc miễn nhiệm thay thế cho từ chức đối với cán bộ làm việc kém hiệu quả.
Kém về phẩm chất đạo đức, nhất là cán bộ, quản lý và người đứng đầu được triển khai từng bước.
Tuy vậy, qua việc giả soát, kiểm tra, xử lý các vụ việc vi phạm đã bộc lộ nhiều tồn tại.
Hạn chế trong công tác thanh tra, kiểm tra, kiểm soát và sự phối hợp giữa công tác kiểm tra, giám sát của Đảng với các cơ quan, đơn vị.
Trước đây thì tôi ở Chi cục trưởng thi hành án dân sự huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Được luân chuyển về Cù Lao Dung ngày 28 tháng 2 năm 2000.
Đương sự lên gặp tôi thì cũng có đặt vấn đề xin nhận tiền.
Đương sự đưa ra một số trường hợp để xin nhận tiền.
Thì tôi mới phát hiện là tất cả những cái vấn đề mà thu như thế này là sai nguyên tắc về tài chính kế toán.
Sai phạm thì nó gồm một là chi khống chứng từ, chữ ký thủ trưởng là thật.
Chữ ký kế toán là cũng thật, chữ ký của thủ quỹ thì cũng thật.
Nhưng mà chữ ký đương sự thì chữ ký giả mạo.
Còn cái sai phạm thứ hai nữa là khi mà án có hiệu lực pháp luật.
Thay vì mình thu lễ quốc gia mà mình không có thu lễ quốc gia mà mình thu bằng cái biên bản.
Thứ ba nữa, đúng quy định thì đương sự phải có đơn yêu cầu mình mới đưa ra thi hành.
Còn này đương sự chưa có đơn yêu cầu mình cũng đi thu luôn.
Tổng số tiền tương đương là 471 triệu. Tôi sẽ điện báo cho tỉnh liền.
Tỉnh tiến hành thành lập tổ kiểm tra, trong ngày sau xuống kiểm tra liền luôn.
Trên cơ sở kết luận của cục thì Tổng cục chỉ đạo và đồng ý.
Cho xử lý buộc thôi việc đồng chí chi cục trưởng cùng với ba cán bộ giúp việc.
Ủy ban kiểm tra tỉnh ủy cũng đã kiểm tra và kết luận xử lý khai trừ đảng đồng chí Chi cục trưởng.
Sau khi khai trừ Đảng thì đã báo cáo cho cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Xử lý hình sự đối với đồng chí này.
của viện kiểm sát nhân dân tối cao đến ngày tám tháng chín năm hai nghìn mười bảy
Thì cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cũng đã có khởi.
Tố bị can đối với các đồng chí sai phạm này.
Sự việc tham ô tài sản tới hàng trăm triệu đồng sử dụng cho mục đích riêng của bị cáo Nguyễn Thanh Hùng.
nguyên Chi cục trưởng Chi cục thi hành án dân sự huyện Cù Lao Dung kéo dài trong nhiều năm.
Tuy nhiên, các cuộc kiểm tra của ngành, các cuộc giám sát của tổ chức đảng không phát hiện được vi phạm.
Mà phải đến khi có sự luân chuyển cán bộ trong ngành, sự việc mới được đưa ra ánh sáng.
Qua đó cho thấy các cuộc giám sát kiểm tra chưa đạt chất lượng.
Hiệu quả cao để có thể ngăn chặn tiêu cực tham nhũng.
Trong ngành. Đồng chí này cùng với các đồng chí giúp việc là có cái hành vi là làm giả các cái chứng từ.
Có những hành vi là đối phó với các đoàn kiểm tra thường xuyên cũng như đột xuất của cục.
Do đó công tác kiểm tra, phát hiện nó cũng gặp khó khăn.
Bởi vì những cái vụ việc này sai phạm đó, thì chỉ phát hiện chủ yếu dựa vào chứng từ.
Tuy nhiên là chứng từ.
Đó bị làm giả để mà lập hồ sơ khống.
Cho nên là cái công tác kiểm tra cũng rất là khó phát hiện.
Đối với một số ngành mà theo hệ dọc thì với huyện ủy hoặc ban thường vụ huyện ủy không thể nào mà giám sát hết.
Chính vì vậy cho nên là có những cái sai phạm trong nội bộ mà thủ ngành dọc thì huyện ủy cũng không phải là lúc nào cũng phát hiện.
Mà phải có cái giám sát chặt chẽ thì mới phát hiện được.
Trong thời gian tới, sự phối hợp giữa tổ chức đảng của ngành dọc và đối với huyện ủy.
Nó càng ngày nó càng phải chặt chẽ hơn.
Vi phạm của nguyên Tri cục trưởng Tri cục thi hành án dân sự huyện Cù Lao Dung và thuộc cấp.
Không phải là trường hợp cá biệt trong lĩnh vực thi hành án dân sự ở tỉnh Sóc Trăng.
Những năm trước, ngành thi hành án tỉnh Sóc Trăng đã để xảy ra hàng loạt sai phạm về nghiệp vụ.
Tài chính, kế toán và vòi tiền đương sự trong quá trình thi hành án.
Các cấp ủy đã tiến hành thi hành kỷ luật cán bộ vi phạm với các hình thức khác nhau.
Trong đó có xử lý vai trò người đứng đầu của Cục thi hành án đã thiếu tính cương quyết.
Quyết đoán để giải quyết rứt điểm các vụ việc.
Từ chỗ xác định công tác tài chính liên quan đến quản lý tài sản, thu chi ngân sách là sai phạm phổ biến.
Vấn đề đặt ra với các cấp ủy là nâng cao chất lượng công tác phối hợp giữa Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy.
Với các đơn vị có liên quan trong công tác giám sát, kiểm tra và thi hành kỷ luật để ngăn chặn tiêu cực, tham nhũng.
Thực hiện nghiêm cái nghị quyết Trung ương 4.
Thì gắn với cái chuyên môn thì cũng có gắn với đạo đức lối sống, gắn với cái diễn biến tư tưởng.
Thì nên có cái tham mưu từ cái cơ quan chuyên môn thông qua ban nội chính tỉnh ủy và các ban đảng của tỉnh ủy.
Để làm tham mưu cho Ban Thường vụ Tỉnh ủy kiểm tra giám sát hoặc là tham mưu cho Hội đồng nhân dân giám sát cái hoạt động này thì nó hiệu quả cao hơn.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng có ban hành nhiều cái quy chế phối hợp.
Giữa Ủy ban kiểm tra tỉnh ủy với các tổ chức đảng, với các ngành có liên.
Nhưng mà vừa qua cái sự phối hợp này nó cũng còn cái mặt hạn chế.
Chưa có định kỳ để gặp nhau, rút kinh nghiệm để có sự phối hợp nó tốt hơn.
Chủ yếu là ủy ban kiểm tra thì chủ trì, nhưng mà thiếu hợp tác với mình, mà hợp tác không tốt thì mình cũng gặp khó lắm.
Một năm trở lại đây, nhất là từ khi thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Tại Sóc Trăng, nhiều vụ việc, vụ án phức tạp đã được khởi tố, truy tố, điều tra, xét xử với nhiều mức án, hình thức kỷ luật thỏa đáng.
Vụ tham ô tài sản.
Của Chi cục thi hành án dân sự huyện Cù Lao Dung.
Vụ Phó Giám đốc Công an thành phố chịu hình thức kỷ luật cảnh cáo Đảng do có liên quan đến 3 vụ oan sai.
Vụ nguyên giám đốc Trung tâm Quan trắc Tài nguyên và Môi trường Sóc Trăng sai sót về thủ tục.
Vượt nhiệm vụ của đơn vị và nhiều vụ việc khác.
Việc phải xem xét, xử lý kỷ luật các tổ chức và cá nhân trên là việc làm không ai muốn.
Nhưng đó là việc làm cần thiết, bảo đảm tính nghiêm minh của kỷ luật Đảng.

vụ phó giám đốc công an thành phố chịu hình thức kỷ luật các tổ chức và cá nhân trên là việc làm không ai muốn
nhưng đó là việc làm cần thiết bảo đảm tính nghiêm minh của kỷ luật đảng
vụ phó giám đốc công an thành phố chịu hình thức kỷ luật các tổ chức và cá nhân trên là việc làm không ai muốn
Nhũng và lãng phí tôi thấy rằng nó đồng hành với nhau.
Kiểm điểm cái nghị quyết Trung ương 4 cho nó đúng thực chất từng đảng viên trong các chi bộ, tiến hành nhận diện theo cái 27 biểu hiện.
Và tự viết bản tự kiểm điểm theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4.
Trực tiếp là đồng chí bí thư dự từng cái chi bộ để xem cái chi bộ đó tự phê bình có thực chất hay không, hay là làm việc qua loa đại khái.
trực tiếp là đồng chí bí thư giữ từng tri bộ tự phê bình không hay là làm việc qua lo đại khái
trực tiếp là đồng chí bí thư giữ từng tri bộ tự phê bình không hay là làm việc qua lo đại khái